Ngày 14 tháng 10, Công an huyện Bình Lục phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh, thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông xử phạt trường hợp đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội Facebook liên quan đến việc thực hiện tiêm vaccine phòng chống dịch COVID-19.
Bằng biện pháp nghiệp vụ, ngày 11 tháng 10, Công an huyện Bình Lục phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh phát hiện một chủ tài khoản sinh năm 1975, trú tại xã Đồn Xá, huyện Bình Lục, đăng tải các thông tin sai sự thật liên quan đến tiêm vaccine trên địa bàn xã lên mạng xã hội Facebook.
Tại buổi làm việc với cơ quan chức năng, chủ tài khoản này đã thừa nhận việc đăng nội dung liên quan đến tiêm vaccine phòng COVID-19 là hoàn toàn sai sự thật và tự giác gỡ bỏ thông tin.
Cam kết không tái phạm. Căn cứ Nghị định số 15 2020 NDCP của Chính phủ, Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 5 triệu đồng đối với người vi phạm.